đến trụ sở để làm việc xử phạt theo quy định
Chống lũ, chúng tôi đã phối hợp với các sở ban ngành, đấy, với công an, với ban tuyên giáo đã nhanh chóng đã vào cuộc báo cáo Bộ Thông tin Truyền thông để xử lý. Ngày 22 tháng 10, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Quảng Bình đã yêu cầu các chủ tài khoản Facebook đăng tin sai sự thật đến trụ sở để làm việc, xử phạt theo quy định. Chúng tôi đã tăng cường công tác theo dõi nắm tình hình trên không gian mạng.
Kịp thời phát hiện và yêu cầu các trang này là gỡ bỏ các thông tin sai trái.
Và sẽ xem xét và xử lý theo quy định.
Trước những nguồn tin sai sự thật đang lan tràn trên mạng xã hội.
Người dân phải chủ động lựa chọn, tiếp nhận thông tin từ các nguồn chính thống, tránh hoang mang.
Cần chung tay tạo dựng niềm tin, động viên người dân đoàn kết, tin tưởng vào sự hỗ trợ của chính quyền.
Các cơ quan chức năng để vượt lên khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.

các cơ quan chức năng để vượt lên khó khăn sớm ổn định cuộc sống
cần chung tay tạo dựng niềm tin động viên người dân đoàn kết tin tưởng và sự hỗ trợ của chính quyền
các cơ quan chức năng để vượt lên khó khăn sớm ổn định cuộc sống
cần chung tay tạo dựng niềm tin động viên người dân đoàn kết tin tưởng và sự hỗ trợ của chính quyền
các cơ quan chức năng để vượt lên khó khăn sớm ổn định cuộc sống